Thưa quý vị, nguy cơ tai nạn giao thông đường bộ vẫn luôn tiềm ẩn trong cuộc sống của chúng ta. Song trong kỳ lễ, nguy cơ này lại tăng cao hơn bởi tỷ lệ lớn người dân đổ ra đường, trở về quê hoặc đi du lịch. Do đó, chúng tôi khuyến cáo quý vị nên đảm bảo các quy tắc tham gia giao thông, chú ý khi băng qua đường, tuyệt đối không uống rượu bia nếu phải lái xe để giữ an toàn cho bản thân và gia đình cộng đồng.